Trước tình hình ô nhiễm không khí ở mức cực kỳ nguy hại tại Hà Nội trong những ngày vừa qua.
Cục Quản lý Môi trường Y tế phối hợp với Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Và Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam đã xây dựng hướng dẫn dự phòng bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Cụ thể người dân hạn chế ra khỏi nhà vận động tập thể dục, lao động ngoài trời.
Khi chất lượng không khí ở mức xấu, vệ sinh mũi, xúc họng sáng tối bằng nước muối sinh lý.
Đặc biệt sau khi ra đường, tra rửa mắt bằng nước muối sinh lý vào buổi tối trước khi đi ngủ.
Nên hạn chế mở cửa sổ, cửa ra vào thời điểm không khí bị ô nhiễm nặng.
Đặc biệt các gia đình gần đường giao thông, gần khu vực ô nhiễm.
Trong thời điểm này nếu mắc các bệnh cấp tính như sốt, viêm mũi họng, phổi, phế quản, tim mạch.
Cần đến khám tại các cơ sở y tế và điều trị kịp thời.
Đồng thời tăng cường dinh dưỡng, nâng cao thể trạng và sức đề kháng.